Điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua. Trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất tặng Cục An ninh Kinh tế nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị lực lượng an ninh kinh tế tiếp tục làm tốt chức năng nhiệm vụ bảo đảm an ninh kinh tế. Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo hiệu quả việc xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng an ninh kinh tế nói riêng vững mạnh toàn diện cả về con người, tổ chức và cơ sở vật chất, phương tiện. Nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày